Thông tin về hành tung của một người đàn anh lạ mặt xuất hiện ở thị xã Chí Linh khá bí ẩn và có vẻ như nhiều mưu toàn, đã được lực lượng công an quan tâm.
Người thanh niên đó là ai? Và tại sao lại xuất hiện ở đây? Xuất hiện để làm gì? Đó là những câu hỏi mà lực lượng công an có nhiệm vụ giải mã.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chí Linh xác định đây là một vụ án có những dấu hiệu khá phức tạp và khá nóng cần phải giải mã ngay, nên đã bố trí lực lượng, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ để đấu tranh triệt phá.
Đối tượng anh chị cầm đầu mà lực lượng công an Chí Linh xác định được chính là Trần Thanh Tuấn, một đối tượng hình sự cộng cán từng có hai tiền án về tội gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Vừa hết án năm 2009, sau khi ra trại Tuấn bỏ nhà sống lang thang.
Thực chất thì Tuấn cũng có địa chỉ nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Nhưng sau khi bố mẹ qua đời, Tuấn cũng không còn nơi trú chân.
Vợ Tuấn sinh năm 1991 vì không chịu được lối sống buông thả của anh ta cũng đã bỏ về nhà bố mẹ đẻ.
Sau khi ra trại thì Tuấn đã quy tụ một nhóm đàn em và tổ chức hoạt động theo kiểu xã hội đen, như đòi nợ thuê, dằn mặt đối phương để chiếm quyền bảo kê, hoạt động chủ yếu ở địa bàn Hải Phòng.
Nhóm này sống bầy đàn tại các nhà nghỉ và sử dụng ma túy đá như một kiểu thú tiêu khiển.
Điều đáng lưu ý là nhóm này có biểu hiện của việc sản xuất súng giống như cây bút viết.
Qua trao đổi với công an thành phố Hải Phòng thì đối tượng này cực kỳ liều lĩnh và manh động.
Trong người hắn thì luôn có súng quân dụng, liều lĩnh chống trả quyết liệt nếu bị bắt giữ.
Từ việc theo dõi, các lực lượng nghiệp vụ cũng dựng được quy luật đi lại và sinh hoạt của Tuấn.
Đối tượng có người tình ở phường Sao Đỏ, thị xã Chí Linh nên vài tuần lại ghé qua một ngày.
Trong cái thời gian qua thì có một số băng nhóm tội phạm, các đối tượng tội phạm ở các địa bàn khác.
Ở các tỉnh khác đến gây án ở địa bàn Chí Linh.
Chúng có mang theo các cái vũ khí nóng và sử dụng vũ khí nóng, thậm chí là chống trả cả lực lượng công an. Nên tôi xác định là xây dựng kế hoạch là đấu.
Đấu tranh đối với đối tượng này.
Tuy nhiên cần phải có chứng cứ tội phạm mới có thể bắt đối tượng này.
Sau khi có quan điểm chỉ đạo của trưởng công an huyện, các bộ phận, các tổ đội công tác cũng được bố trí sắp xếp hoàn chỉnh.
Các tổ đội vào cuộc với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Chủ công là đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Sau khi có sự chỉ đạo của ban chỉ huy, các anh đã phân công bố trí đội hình, những vị trí mũi nhọn, những trinh sát.
Những điều tra viên dày dặn kinh nghiệm và có trình độ cao trong đấu tranh với loại tội phạm của vũ khí nóng.
kinh nghiệm và có trình độ cao trong đấu tranh với loại tội phạm của vũ khí nóng
Đấu tranh triệt phá ổ nhóm có chiều hướng hoạt động theo kiểu xã hội đen này.
Thì ngoài yêu cầu nghiệp vụ, việc sử dụng các biện pháp mạnh là cần thiết.
Được sự chỉ đạo của ban chỉ huy các tổ đội công tác của công an thị xã Chí Linh.
Mỗi bộ phận, mỗi người một phần việc, họ đều vào cuộc.
Họ chính là mắt xích quan trọng để giúp chỉ huy những bộ phận mũi nhọn phá án thành công. Để theo dõi cái nhóm đối tượng này, anh em chúng tôi không quản ngại khó.
Chúng tôi đã theo dõi từng bước đi của các đối tượng.
Thay đổi vị trí từ nhà nghỉ khách sạn này đến khách sạn khác.
Mọi di biến động của đối tượng là anh em chúng tôi đều nắm được.
Rồi những đối tượng ra, đối tượng vào.
Những đối tượng ở nơi khác đến lạ mặt là anh em chúng tôi nắm được cả.
xác định ngày hai mươi bốn tháng năm năm hai nghìn mười hai
Đối tượng Trần Thanh Tuấn sẽ xuất hiện tại thị xã Chí Linh.
Cùng nhóm đối tượng đàn em choi choi mà Tuấn từng huấn luyện.
Hầu hết là những đối tượng từng có tiền án tiền sự.
Và số thanh niên hư hỏng ở thị xã Chí Linh.
Điều nguy hiểm là nhóm này sẵn sàng ra tay để bảo vệ đại ca của mình.
Từ thông tin của các trinh sát.
Ban chỉ huy công an thị xã Chí Linh nhận định đây là thời điểm thích hợp để phá án.
Thiếu tá Nguyễn Minh Quyết đã báo cáo cho lãnh đạo công an thị xã Chí Linh kế hoạch phá án.
Yêu cầu đặt ra là bắt giữ đầy đủ băng nhóm tội phạm này.
Không để cho chúng kịp thời phản ứng và phải đảm bảo an toàn cho lực lượng phá án.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Giao thông kết hợp với một số trinh sát hình sự chốt chặn ở vòng ngoài ngay ngã ba Côn Sơn.
Mục đích để chặn không cho đối tượng chạy thoát.
Hoặc không cho những đồng bọn của đối tượng đến giải cứu làm ách tắc giao thông.
Như nữ quái Dung Hà đã thực hiện với âm mưu cướp tù ở trại giam Hải Phòng những năm trước.
Mũi 2 có nhiệm vụ áp tải đối tượng cùng tăng vật phạm tội.
Để đưa về trụ sở công an phục vụ cho công tác tố tụng sau này.
Mũi 3, đây là mũi rất quan trọng.
Vây giáp khách sạn Huy Hoàng và các địa điểm đó tại xã Cộng Hòa, huyện Chí Linh.
Nơi bọn chúng trú ngụ để trực tiếp bắt giữ đối tượng.
Lãnh đạo công an huyện cũng tính đến các phương án tác chiến.
Khi tiếp cận đánh bắt đám đông, đối tượng có súng và.
sau khi nhận lệnh đồng loạt mũ vây giáp đã đột kích vào mục tiêu phòng sáu trăm linh bốn khách sạn huy hoàng
Khi cánh cửa bật mở, 8 đối tượng đầu xanh đầu đỏ cùng với Trần Anh Tuấn đang sử dụng ma túy tổng hợp.
Thấy lực lượng công an đột kích bất ngờ, bọn chúng liền vùng dậy như con thú dữ.
Tuấn và một số đối tượng vùng dậy lấy súng tự chế và dao tấn công lại lực lượng công an.
Rồi trốn chạy lên cầu thang để.
Thoát qua nóc ngôi nhà định trốn nhưng không thoát.
Tuấn và tất cả 8 tên đều bị còng tay đưa lên xe dẫn giải về trụ sở công an.
Công an thị xã Chí Linh còn thu giữ hai khẩu súng tự chế, 3 viên đạn ghém, 40 thanh kim loại, 420 gam thuốc nổ.
Các đối tượng bao gồm Trần Thanh Tuấn, Phạm Vũ Long sinh năm 1995.
Hoàng Anh Đức sinh năm 1975, Vũ Văn Hải sinh năm 1993, Nguyễn Du Khánh sinh năm 1993, Vũ Văn Điệp sinh năm 1991.
Hoàng Ngọc Sơn sinh năm 1992, Nguyễn Văn Giang sinh năm 1993 đều trú tại thị xã Chí Linh được đưa về trụ sở công an.
Theo lời khai của Tuấn thì từ 18 h ngày 24 tháng 6 năm 2012.
Tuấn đã mua ma túy tổng hợp dạng ma túy đá từ.
An Dương, Hải Phòng mang lên thị xã Chí Linh với mục đích thuê phòng nghỉ để sử dụng.
Trước đó thì Tuấn cũng đã nhiều lần mang ma túy cho các đối tượng.
Đều là đàn em sử dụng nên ngay sau khi Tuấn gọi điện thoại, các đối tượng này đều có mặt đầy đủ.
Ngoài ma túy thì Tuấn còn mang theo một số vũ khí và hung khí nguy hiểm.
Như súng tự chế cùng đạn và các ống kim loại bằng sắt.
Theo lời khai của Tuấn, dùng để sản xuất các loại súng bút.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng công an còn thu giữ được khoan, tua vít.
Đều là những dụng cụ để sản xuất súng bút.
Theo lời khai của Tuấn thì việc mang đồ đi theo người là để phòng thân.
Và sẵn sàng dùng để làm hung khí đánh nhau với các nhóm xung đột với chúng.
Thế thì đánh giá về tính chất của vụ án thì đây là một loại vụ án có tính chất nghiêm trọng. Chúng tôi đã tiến hành khởi tố vụ án và khởi tố bị can đối tượng Tuấn về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng. Qua khai thác mở rộng thì đối tượng Tuấn này có khai nhận một số những cái dụng cụ.
Mà khi mà cơ quan công an thu giữ đều là những dụng cụ.
Mà để đối tượng Tuấn sản xuất súng.
Tất cả những dụng cụ chúng tôi đã tiến hành giám định.
Có kết quả giám định chúng tôi sẽ tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian vây bắt diễn ra ngắn, địa hình đánh án phức tạp.
Nhưng do tính toán kỹ và sự kiên quyết, các anh đã hút trọn.

Có dấu hiệu hoạt động theo kiểu xã hội đen, hoạt động có tổ chức.
Truy bắt Tuấn chán đời cùng đồng bọn của chúng là một chiến công của công an tỉnh Hải Dương.
Bởi bắt được đối tượng sử dụng vũ khí nóng.
Mà an toàn tuyệt đối đến tính mạng của lực lượng truy bắt cùng với nhân.
Và ngay cả với số đối tượng phạm tội là vấn đề không dễ.
Phải cần đến sự mưu trí và phương án chặt chẽ.
Vì tình trạng sử dụng vũ khí nóng của hoạt động phạm tội hiện nay.
Đang là vấn đề khá nóng và phức tạp.
Sẵn có vũ khí trong tay, các đối tượng thường như liều lĩnh.
Có khi chúng ngang nhiên bố trí giàn trận và thanh toán lẫn nhau.
Gây hoang mang trong nhân dân.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương trong thời gian cuối năm 2008 và đầu 2009.
Thì liên tục xảy ra các cái vụ án mà đối tượng sử dụng vũ khí nóng.
Do các đối tượng từ Hải Phòng, Quảng Ninh về Hải Dương.
Để hoạt động tranh giành lãnh địa làm ăn.
Rồi thanh toán trả thù lẫn nhau.
Gây nên một cái bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trước tình đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lực lượng công an Hải Phòng.
Công an Quảng Ninh lập chuyên án liên tỉnh và báo cáo Bộ Công an.
Với tinh thần quyết tâm tấn công trấn áp.
Tội phạm, làm trong sạch địa bàn và không để Hải Dương trở thành một cái địa bàn đứng chân.
Của các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm sử dụng vũ khí nóng.
Và kết quả là chúng tôi đã phát động và thu hồi được trên 1.700 khẩu súng các loại.
Trong đó có 101 khẩu súng quân dụng, gần 3 tấn thuốc nổ.
Trên 200 quả bom mìn lựu đạn và 4.500 công cụ hỗ trợ dao lê kiếm mác.
Và nhiều cái kíp nổ và hạt nổ khác.
Trong thời gian vừa qua, trên toàn quốc đã xảy ra hàng trăm vụ án như vậy.
Điển hình như vụ 20 người cả nam lẫn nữ đi trên 5 xe ô tô.
Rượt đuổi chèn ép và bắn nhau như phim hành động.
Trên đường Láng Hòa Lạc thuộc thôn Điệp Mai, xã Ngọc Điệp, huyện Quốc Oai.
Thành phố Hà Nội xảy ra vào h 30 phút ngày 2 tháng 3 năm 2000.
Chỉ vì việc mâu thuẫn do cầm đồ và cho vay nặng lãi.
Công an tp Hà Nội đã bắt giữ 5 đối tượng về các hành vi giết người.
Gây dối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản và không tố giác tội phạm.
Trong đó có Nguyễn Bích Thủy và anh họ là Nguyễn Quang Đông.
Cùng ngụ tại ngõ 196 phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy.
Cùng một số đàn em bao gồm Trịnh Văn Trung sinh năm 1985.
Nguyễn Anh Tú sinh năm 1981.
Nguyễn Tuấn Đạt sinh năm 1982, đều ngụ tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Vụ ẩu đả bằng súng giữa hơn 100 người vào đêm ngày 1 tháng 4 năm 2012.
Tại xã Đông La, đoạn giáp danh giữa huyện Hoài Đức và quận Hà Đông, Hà Nội.
Làm ba người bị thương.
Công an đã thu được rất nhiều kiếm tuyếp.
Các đối tượng đã phục sẵn dùng các cây gỗ đặt ngang đường chặn hai xe ô tô.
Sau đó thì tiếp tục ba xe ô tô tới hỗn loạn bắt đầu xảy ra.
Người thì dùng súng, người thì dùng kiếm, ống tuyếp.
Tiếng súng nổ liên tục và liên tiếp khiến cho hầu hết những người dân xung quanh đều bị đánh thức.
Vụ ẩu đả diễn ra trong khoảng 30 phút ngay sau khi phát hiện công an.
Các đối tượng đã lập tức rút khỏi hiện trường.
Tang vật còn lại là 5 xe ô tô bị hư hỏng khá nặng cùng với nhiều hung khí như là gậy.
Vứt giải rác trên đê.
Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ để xử lý hàng chục đối tượng có liên quan.
Vụ xả súng vào dạng sáng ngày 6 tháng 4 năm 2012.
Xảy ra trước cửa quán karaoke Lana của Nguyễn Xuân Dũng, 27 tuổi.
Ở đường Minh Khai, phường Đông Ngàn, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Khiến cho ba người bị thương.
Hay một số vụ xả súng của nhóm côn đồ đất cảng Hải Phòng.
Vào nhà ở và quán xá do mâu thuẫn băng nhóm và do làm ăn.
Thực tế những năm qua thì đã có không ít những chiến sĩ công an.
Đã phải hy sinh khi bắt giữ những đối tượng có vũ khí nóng trong người.
Nguyên nhân các vụ dùng vũ khí nóng để thanh toán nhau.
Chủ yếu là do mâu thuẫn từ việc vay nợ, cầm cố tài sản, đòi nợ thuê.
Mâu thuẫn cờ bạc và mâu thuẫn xã hội bộc phát.
Và các loại súng thường được các đối tượng sử dụng là súng quân dụng.
Súng tự chế, súng do Trung Quốc sản xuất.
Trong khi đó, một số đơn vị khi tiếp nhận thông tin.
Về những đối tượng tàng trữ súng tự chế có suy nghĩ không xử lý hình sự được.
Nên việc xác minh không thật sự quyết liệt hiệu quả và chưa triệt để.
Có một vấn đề đặt ra là cái khó khăn về cái cơ chế pháp luật.
Tức là loại vũ khí bắn súng đạn hoa cải, súng tự chế.
Thì nó không thuộc cái loại vũ khí mà chúng ta quy định.
Nó không phải là vũ khí quân dụng, không phải vũ khí thể thao.
Và cũng không phải là vũ khí thô sơ.
Cho nên khi mà có đối tượng này sử dụng mà chúng ta phát hiện, bắt giữ và xử lý rất khó khăn.
Chính vì thế chúng tôi cũng đã đề nghị Bộ Công an kiến nghị với Quốc hội.
Chỉnh sửa để đưa cái loại vũ khí súng thô sơ, súng bắn đạn hoa cải, súng quân, súng tự chế đấy.
Là đưa vào cái danh sách để chúng ta quản lý.
Và vừa rồi thì Quốc hội cũng đã thông qua cái việc cái nghị định để chúng ta xử lý.
Có chế tài xử lý với loại tội phạm này.
Và chúng tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới, với cái chế tài của cái nghị định này.
thì chúng ta sẽ sử lý tốt hơn đối với các loại đối tượng có sử dụng vũ khí nóng

Cũng theo Đại tá Bùi Mậu Quân, Giám đốc Công an tỉnh Công an Hải Dương.
Đã điều tra khám phá được nhiều vụ tội phạm sử dụng vũ khí nóng gây án.
Trong đó nổi tiếng là chuyên án 309F.
Đấu tranh với nhóm tội phạm sử dụng vũ khí nóng gây án tại ba tỉnh Hà Nội, Hải Dương, Quảng Ninh.
Sau 4 tháng thực hiện kế hoạch đấu tranh với chuyên án 309F.
Lực lượng công an ba tỉnh đã triệt phá 5 băng nhóm đối tượng hình sự nguy hiểm.
Điều tra và làm rõ 23 vụ án, khởi tố 89 đối tượng.
Thu giữ 24 khẩu súng các loại và nhiều vũ khí cũng như vật liệu nổ khác.
Từ thực tiễn đấu tranh, công an tỉnh Hải Dương cũng rút ra một số giải pháp.
Để ngăn chặn tình trạng sử dụng các vũ khí nóng.
Đó là tiếp tục nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản.
Khai thác triệt để các đối tượng bị bắt và các đối tượng đang còn ở ngoài xã hội.
Để có tài liệu phục vụ công tác quản lý điều tra.
Đẩy mạnh hơn các biện pháp phòng ngừa và đấu tranh chấn áp tội phạm.
Chú trọng đến các loại tội phạm có tổ chức côn đồ hung hãn.
có sử dụng để đánh giá
Đến vũ khí nóng hoặc các hung khí khác có thể gây chết người.
Tập trung giả soát các băng nhóm tội phạm có nghi vấn vũ khí.
Những mâu thuẫn trong nhân dân hoặc giữa các băng nhóm.
Tăng cường những công tác quản lý hành chính ở những địa bàn nhạy cảm như quán bar, karaoke.
Điều tra làm rõ các đối tượng gây án để xử lý nghiêm.
Tăng cường công tác quản lý đối tượng, quản lý tuyến, địa bàn.
Tập trung tăng cường công tác kiểm soát hành chính.
Rồi qua đó chủ động phát hiện các băng nhóm có hành vi mang theo vũ khí đi gây án để kịp thời ngăn chặn.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát động nhân dân nâng cao cảnh giác, tăng cường phát hiện tội phạm.
Trên địa bàn cả nước, các lực lượng công an đang âm thầm đấu tranh với các loại tội phạm nói chung.
Và đấu tranh với tội phạm sử dụng vũ khí nóng nói riêng.
Để không còn những trận băng nhóm xả súng ẩu đả lẫn nhau gây bức xúc trong dư luận.
Đó là công việc nặng nề nhưng cuộc sống của mỗi người dân được hạnh phúc.
Thì đó lại là niềm vui của các lực lượng công an.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Vụ án cuối cùng cũng kết thúc.
Với sự chỉ đạo kiên quyết của lãnh đạo Công an tỉnh Hải Dương.
Sự vào cuộc xuất sắc của lực lượng công an huyện Chí Linh đã vây bắt hung thủ Trần Thanh Tuấn.
Với biệt danh Tuấn Chán Đời và hàng chục tên khác trong băng nhóm tội phạm nguy hiểm này.
Phần nào chúng ta thấy được công việc đầy hiểm nguy của lực lượng công an đấu tranh với loại tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Họ đã không mệt mỏi để ghi thêm một chiến công.
Hành trình phá án của chúng tôi tuần này cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những hành trình lần sau.